Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Đồng Nai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và các lực lượng có liên quan.
Vừa tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Tôn Thất Đông Dương, 31 tuổi, trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đồng thời di lý đối tượng này về Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi giết người, cướp tài sản.
Dương là đối tượng đã ra tay sát hại chị Ngô Thị Lý, 33 tuổi, quê Nghệ An.
Tại một phòng trọ ở xã Phước Thiền, huyện Nhơn Trạch, được người dân phát.
Hiện vào ngày 16 tháng 3 vừa qua. Bước đầu đối tượng Dương khai nhận do mâu thuẫn trong quan hệ tình cảm với nạn nhân.
Đã dùng dây điện xiết cổ chị Lý dẫn đến tử vong.
Sau khi sát hại người tình, Dương đã cướp một sợi dây chuyền, một đôi bông tai.
Điện thoại di động và một xe máy của nạn nhân và nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Qua hơn một ngày xét xử sơ thẩm, vào ngày 23 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt.
59 năm tù cho 7 bị can gồm Nguyễn Thị Kiều Quyên, Nguyễn Minh Kha, Nguyễn Thị Thủy Oanh.
Nguyễn Phước Duy Ân, Trần Thanh Mai, Nguyễn Quốc Việt, Mai Hồng Xuân.
Có tuổi đời từ 17 đến 23, cùng trú tại huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, trước đó Oanh có mâu thuẫn với em Nguyễn Thị Quế Trân, 13 tuổi.
Và Trần Thị Kim Hương, 16 tuổi, là nhân viên của một quán trà sữa ở thị trấn Dương Đông, Phú Quốc.
Và bị Trân và Hương đánh. Sau đó Oanh kể lại sự việc cho các bạn và lên kế hoạch trả thù.
Vào tối ngày 8 tháng 6 năm 2017, nhóm của Ân mang theo hung khí đến quán trà sữa nơi Trân, Hương đang làm việc.
Khuyên lấy dao giấu trong tay áo ra đâm liên tiếp nhiều nhát vào người Trân khiến nạn nhân tử vong.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt mỗi bị can từ 6 đến 12 năm tù.
Đồng thời buộc bị cáo phải bồi thường cho gia đình bị hại với số tiền trên 150 triệu đồng. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên.
Thuộc về ai là câu hỏi lớn được đăng tải trên trang nhất báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Liên quan đến vụ cháy trung cư cao cấp tại tp Hcm là 13 người chết, 28 người bị thương.
Thiếu tướng Phan Anh Minh, Phó Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, nguyên nhân cháy xuất phát từ một xe máy.
Tại tầng hầm có thể do sự cố điện trong chiếc xe gây cháy hoặc không loại trừ khả năng cài đặt nổ.
Đáng nói khi xảy ra hỏa hoạn, hệ thống chuông báo cháy trung cư không hoạt động.
Hệ thống thoát hiểm thoát nạn tại trung cư không đảm bảo an toàn.
Trước thông tin muốn tự nguyện hiến tạng phải mất 17 triệu đồng tiền xét nghiệm được đăng tải trên một số phương tiện truyền thông gần đây.
Trung tâm Điều phối Quốc gia về ghép bộ phận cơ thể người đã lên tiếng lý giải.
Theo ông Nguyễn Hoàng Phúc, Phó Giám đốc Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia về việc đăng ký hiến tạng.
Người hiến chỉ cần điền theo mẫu đơn, ký vào đó kèm theo bản photo chứng minh một ảnh và chờ nhận thẻ.
Việc làm này hoàn toàn miễn phí.
Với người hiến tặng mô, tạng, xác khi chết, chết não.
Thì mọi thủ tục xét nghiệm để xác định có thể ghép được cho các bệnh nhân khác hay không hoàn toàn do bệnh viện chi trả.
Gia đình người hiến không phải bỏ ra bất kỳ khoản nào.
Thông tư 104 của Bộ Tài chính cũng đã quy định chi trả tiền mai táng sau đó.
Câu chuyện người muốn hiến tạng phải tự trả tiền xét nghiệm chỉ xảy ra khi việc hiến tạng là của một người đang còn sống cho người khác.
Tuy nhiên, theo đại diện của Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Với người hiến tạng khi đang sống, việc làm này ngành y tế không khuyến khích.
Tuần qua, cụm từ giải cứu lại thêm một lần nữa hiện diện rôm rả trên các phương tiện truyền thông.
Lần này là giải cứu hàng ngàn tấn củ cải ngọt đang có nguy cơ ế tại xã Tráng Việt, huyện Mê Linh.
Việc người nông dân sản xuất theo tâm lý thấy người ăn khoai vác mai đi đào dẫn đến cung vượt quá cầu.
Trước hết là do nhận thức, song không thể không kể đến.
Trách nhiệm của các cơ quan chức năng liên quan từ trung ương đến địa phương trong quy hoạch, quản lý, dự báo.
Trước phản ánh của cơ quan báo chí về tình trạng hàng trăm tấn củ cải tại Mê Linh, Hà Nội bị nhổ bỏ.
Và hàng nghìn tấn vẫn đang mắc kẹt tại ruộng người trồng không màng thu hoạch.
Cùng thời điểm đó, hàng trăm tấn su hào tại Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương cũng phải bỏ thối ngoài ruộng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phải cấp tốc cử đoàn công tác kiểm tra.
Tìm giải pháp hỗ trợ.
Tuy nhiên, tại văn bản báo cáo Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Cục trồng trọt cho rằng hàng trăm tấn rau củ bị chặt bỏ là không nhiều.
Báo Lao động đăng tải khẳng định của nhiều chuyên gia kinh tế, đó là phát ngôn vô cảm với người nông dân.
Chuyên gia kinh tế, Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Trí Long cho rằng giải cứu nông sản chỉ là biện pháp tình thế.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn nói nhiều về vấn đề này nhưng cuối cùng vẫn lặp lại.
Vấn đề cốt lõi là phải quy hoạch vùng sản xuất, quy hoạch các loại nông sản.
Nhưng trước mắt cần dự báo thông tin thị trường, đánh giá cầu để cung không được vượt quá.
Nếu cơ quan chức năng không tập trung nghiên cứu thị trường thì không bao giờ giải quyết được bài toán này.
Cá chết, nổi trắng hồ hay nằm phơi bụng như thế này.
Thậm chí cả ốc bươu vàng cũng không thể sống nổi.
Cây cỏ hầu như không có hiện tượng của sự sống.
Nước, chỗ màu cà phê, chỗ đen kịt, nổi váng.
Cảnh tượng này đang diễn ra ở đầu nguồn Hồ Suối Hai, nơi vốn được xem là thiên đường xanh, sạch.
Kinh lắm, ruồi muỗi mới nó nhìn nước nó cá thì chết đầy, trắng tinh.
Nó nhìn chết đây.
Bãi rác nó xả nhiều nước quá.
Theo phản ánh của người dân, nguồn nước suối 2 bị ô nhiễm là do nhà máy xử lý chất thải Xuân Sơn xả thải.
Để làm rõ nguyên nhân này, phóng viên chúng tôi đã theo chỉ dẫn của người dân để tìm hiểu.
Và hình ảnh chúng tôi có được là như thế này đây.

nước này là nước của bình thường nhất đấy đúng không ạ
Còn nếu mà những cái ngày mà xả thải thì như thế nào ạ? Vâng.
Có những ngày người ta xả thải mà người ta toàn xả vào ban đêm thôi.
Mà xả thải thì nước nó đen xì.
Nước cái dòng suối này coi là nó tràn chi lát hết cả những cái tràn ruộng này.
Mà nó đen xì cơ.
Đầu nguồn thì nước nước chảy xuôi, nó chảy phải xuôi xuống dưới kia, chắc chắn nó ảnh hưởng xuống đến nguồn nước ở suối Hai.
Hiện nay đấy có 3 trạm xử lý nước của cái bãi rác.
Mỗi một trạm là người ta tính là năm.
Trên 5.000 mét khối ngày đêm đi cũng xả lại nó cũng rất là lớn ra môi trường đi.
Chắc chắn là nó sẽ ảnh hưởng đến dưới kia.
Bên cạnh nguồn nước thải của nhà máy rác.
Theo người dân nơi đây, nguồn nước suối Hai bị ô nhiễm còn có những nguyên nhân khác nữa.
Cách cái cống vị trí mà của cái mương nước thải của bãi rác chảy ra khoảng 100 mét là cũng có một cái trại lợn.
Khoảng trên 1.000 lợn nái và lợn.
Thịt người ta cũng thải trực tiếp ra của trại lợn không qua xử lý, thải trực tiếp ra suối Hai.
Vẫn cần thêm thời gian để khẳng định nguyên nhân ô nhiễm hồ từ các cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, có một điều chắc chắn rằng hàng trăm hộ dân xã Tản Lĩnh đang không chỉ mất đi nguồn kế sinh nhai.
Mà còn phải sống chung cùng nguy cơ ô nhiễm đất, nước, không khí.
Tóm lại ô nhiễm người dân người ta canh.
Tác trực tiếp, chân tay người ta trực tiếp người ta cấy lúa.
Nhiều người ta đi làm về xong người ta ngứa là mẩn hết cả chân cả tay đấy.
Nhà tôi có hai đứa em, một đứa em trai và đứa em gái bị ung thư.
Còn ruộng ở đây cấy là thường xuyên là không được ăn.
Đấy, mà ruộng năm nay là nước nhiều quá, đen quá, đâm chúng tôi phải bỏ ruộng.
Ngoài việc cung cấp nước tưới cho cả nghìn hecta hoa màu.
Hồ nhân tạo Suối Hai còn là lá phổi xanh.
Ở phía Tây Hà Nội.
Thế nhưng nếu tình trạng này còn kéo dài.
Thì lá phổi xanh ấy đang dần đi vào cõi chết.
Chương trình tiếp tục với những tin tức đáng chú ý trong lĩnh vực giao thông.
Thông tin từ đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cho biết.
Tài xế điều khiển xe ô tô nhãn hiệu Mazda CX-5 biển kiểm soát 30A 97451.
Gây tai nạn liên hoàn tại ngã tư Phan Bội Châu, Hai Bà Trưng.
Hiện vẫn chưa tới cơ quan công an để trình diện.
Trước đó vào chiều ngày 21 tháng 3.
Tài xế của chiếc CX-5 lưu thông trên tuyến phố Phan Bội Châu.
Theo hướng đi Trần Hưng Đạo đã cố tình vượt đèn với tốc độ cao.
Gây tai nạn cho 4 xe máy và một xe taxi trên đường.
Vụ tai nạn làm tất cả các phương tiện bị hư hỏng nặng.
Có ba người điều khiển xe máy, trong đó có một người phụ nữ bị thương nhẹ.
Tài xế lái CX-5.
Khi gây tai nạn đã bỏ lại xe ô tô rồi rời khỏi hiện trường.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa có ý kiến chỉ đạo.
Về việc triển khai các giải pháp phát triển hợp lý.
Các phương thức vận tải tại các thành phố trực thuộc trung ương.
Phó Thủ tướng yêu cầu các thành phố lớn cần ưu tiên phát triển.
Các loại hình vận tải hành khách công cộng, xe buýt, xe du lịch, taxi.
Trong tổ chức giao thông đô thị nhằm tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Từng bước giảm phương tiện giao thông cá nhân.
Tổ chức kết nối hợp lý các ga đường sắt đô thị.
Với các tuyến xe buýt, nghiên cứu phương án sử dụng xe điện.
Để kết nối các khu dân cư dọc tuyến đường sắt đô thị.
Và xe buýt nhanh làm tạo điều kiện thuận lợi cho tuyến đường sắt đô thị.
Để người tham gia giao thông không sử dụng loại phương tiện nêu trên.
Các vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trật tự đô thị, lực lượng chức năng thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức ra quân xử lý những vi phạm trên địa bàn thành phố.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hộ kinh doanh để biển báo lộn xộn.
Hàng quán đỗ xe tràn lan trên vỉa hè.
Đây là một trong những vi phạm phổ biến.
Tại một số tuyến phố của thủ đô Hà Nội.
Sau khi mà quán triệt cái mệnh lệnh 02 này xong.
thì các môi trường sĩ quân phường cũng ra quân được
2 ngày đầu tiên.
Thì nói chung là người dân hoàn toàn ủng hộ.
Những trường hợp mà tái vi phạm này thì.
Trong trường hợp mà những ô tô về nhắc nhở một hai lần.
hay là những cái trường hợp mà những cơ sở kinh doanh
Mà lấn chiếm vỉa hè một hai lần vi phạm.
Mà chúng ta khi mà bọn tôi đã nhắc nhở như thế.
Khi không được thì đương nhiên anh em phải xử lý theo pháp luật, đúng pháp luật.
Còn tại một số chốt giao thông.
Như tại chốt cửa Nam Điện Biên Phủ.
Ngay từ sáng sớm, lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã bố trí lực lượng để thực hiện mệnh lệnh 02.
Trong thời gian này, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội.
Sẽ phối hợp chặt chẽ với các phòng nghiệp vụ công an.
Các quận, huyện, thị xã và các lực lượng trong và ngoài ngành.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Trên địa bàn thành phố, kiên quyết lập biên bản.
Xử lý nghiêm các hành vi cố tình vi phạm giao thông.
Tình giao thông cũng hàng ngày đông lên.
Nhưng mà trong đó ý thức của người dân.
Khi tham gia giao thông là cũng được nêu cao chấp hành.
Và nghe theo sự điều hành của hướng dẫn chỉ huy điều khiển giao thông.
Của lực lượng cảnh sát giao thông.
Vâng, xin cảm ơn trường quay phía Nam.
Và những tin tức cập nhật từ sáng phương Nam.
Cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới của chúng tôi sáng ngày hôm nay.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong chương trình An ninh ngày mới vào khung giờ này ngày mai.